Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai, không khí lạnh tiếp tục suy yếu.
Tuy nhiên về đêm và sáng sớm trời vẫn rét đậm, có nơi rét hại.
Ban trưa trời có nắng hanh với nhiệt độ tăng nhanh lên ở ngưỡng 20 hai mươi ba độ.
Với các tỉnh Trung Bộ trong ngày mai, thời tiết nói chung khá thuận lợi, phổ biến ít mưa và có nắng vào ban ngày.
Với nhiệt độ ban trưa tại các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế phổ biến ở mức 20 hai mươi ba độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, giao động từ 24 đến 30 độ.
Đối với các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, trong ngày mai trời tiếp tục tạnh ráo, ít mưa và có nắng vào ban ngày.
Với nhiệt độ ban trưa trong khoảng 23 hai mươi sáu độ tại Tây Nguyên.
Và tại các tỉnh Nam Bộ là từ 29 đến 32 độ.
Thưa quý vị, trong ngày mai, nhiều địa phương trên cả nước tiếp tục có chỉ số tia cực tím UV ở mức nguy cơ gây hại cao đến rất cao.
Như Đà Nẵng, Bình Định là 7, Hà Nội, Tuyên Quang, Hà Tĩnh 8, Ninh Bình, Hòa Bình, Lâm Đồng, Tp Hcm.
Phú Quốc là 9.
Quý vị nên hạn chế ra ngoài trời vào buổi trưa, sử dụng kem chống nắng, quần áo dài tay, kính râm và mũ để bảo vệ cơ thể.
Trên biển, khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, có mưa vài nơi.
Gió đông bắc mạnh cấp 5 có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động. Sóng biển cao từ 2 đến 4,5 mét.
Khu vực phía Tây của Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển phía Tây quần đảo Trường Sa, có mưa rải rác, gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là 22 đến 26 độ và 24 đến 29 độ.
Khu vực Hà Nội mây thay đổi, đêm không mưa, ngày trời nắng, gió đông bắc cấp 3, trời rét, có nơi rét đậm, nhiệt độ từ.
hà nội hà nội hà nội hà nội hà nội